thậm chí thường xuyên trong tình trạng trống rỗng

tuy nhiên thì cái số lượng đấy rất là nhỏ nó chỉ tăng bụng từ khoảng hai mươi đến hai mươi năm
Tình trạng trống rỗng. Cái số giác mạc để phục vụ ghép cho bệnh nhân ý, thì mỗi năm chúng tôi thì đáp ứng từ 100 đến 150 ca ghép cho bệnh nhân đối với những bệnh nhân bị mù do bệnh lý giác mạc gây ra. Tuy nhiên thì cái số lượng đấy rất là nhỏ, chúng tôi chỉ đáp ứng từ khoảng 20 đến 25%. Theo tính toán của những người trực tiếp quản lý ngân hàng mắt.
Nếu mỗi ngày chỉ cần một người ghi tên vào danh sách chờ ghép giác mạc.
thì một năm đã có tới gần 400 bệnh nhân.
Trong khi đó, số giác mạc mà ngân hàng có thể đáp ứng được.
Chỉ khoảng từ 100 đến 150 giác mạc.
Đánh giá về tầm quan trọng của ngân hàng mắt, giáo sư tiến sĩ Đỗ Như Hơn cũng khẳng định.
Ngân hàng mắt thì có lẽ là ngân hàng đầu tiên.
Nó cũng là cái cứu cánh cho cái việc mình phát triển kỹ thuật ghép giác mạc.
Mấy năm trước là nhờ cái ngân hàng mắt ấy, thì cái lượng ghép của mình nó cũng tăng hơn.
Nhờ ra đời ngân hàng mắt thì nó thay đổi quan niệm của con người ta về cái chuyện hiến giác mạc, hiến mô tạng.
Làm sao để ngân hàng mắt trở thành nơi.
Mang lại ánh sáng cho nhiều người kém may mắn hơn nữa.
Đó không chỉ là nhiệm vụ của những người trực tiếp liên quan.
mà còn cần sự chung tay góp sức của cả cộng đồng.
Cách đây chưa lâu thì người dân rất là xôn xao khi mà xuất hiện một trang web đi kèm với một trang Facebook.
Đăng tải là kêu gọi đăng ký hiến tạng.
Và điều này thì cho thấy là có khá là nhiều kẻ xấu đang tìm cách lợi dụng.
Những lòng nhân ái.
Của người dân để có thể trục lợi.
Vậy thì ông đánh giá sao về việc này?
Đây là một câu chuyện có thực.
Và qua theo dõi.
Tìm hiểu thì chúng tôi biết rằng đấy là một cái trang web không chính thống.
Không phải bất kỳ một cơ quan quản lý nhà nước nào thành lập ra.
Và cái nội dung này.
Chúng tôi cũng đã báo cáo Bộ Y tế.
Báo cáo cơ quan chức năng để có phương án xử lý.
Cũng rất là nhiều người đã đăng ký hiến tạng, mô tạng qua cái kênh thông tin đó.
Nhưng cái thông tin phản hồi.
Không ai biết chuyện gì đang xảy ra.
Hiện nay có hai cái website chính thống.
Đó là website của Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia.
Với tên miền là vnsot.com.vn.
Và khi chúng ta vào cái trang đó.
Thì chúng ta sẽ có một cái mục là đăng ký hiến tặng mô tạng.
Và kích vào cái mục đó.
Thì có những cái trang cửa sổ.
Để chúng ta rất là thuận lợi cho việc đăng ký.
Và sau khi mà chúng tôi nhận được cái thông tin đó.
Thì ngay lập tức hệ thống sẽ gửi lại thông tin phản hồi.
Vào địa chỉ email mà người đó đăng ký biết.
Và trên cơ sở đó thì họ chỉ cần in cái đó ra.
Và dán cái ảnh 3x4 của họ.
Ký trực tiếp và gửi về trung tâm là chúng tôi nhận được.
Và sẽ gửi cái thẻ đăng ký hiến tạng mô tạng.
Đến cho mỗi người dân dù bất kỳ ở nơi nào, vùng sâu hay vùng xa.
Và cách thứ hai nữa thì đơn giản hơn nữa là.
Có thể gọi theo đường dây nóng của trung tâm.
Ngoài ra thì chúng ta cũng có thể đến với trang website của bệnh viện Chợ Rẫy.

Là trung tâm thì đã ra đời được 5 năm rồi.
Nhưng không phải ai cũng biết đến.
Trong khi đó thì những cái trang Facebook hay là những trang thông tin xấu.
Thì mọi người lại cập nhật rất là nhanh.
Phải chăng là chúng ta chưa chú trọng đúng mức?
Và đủ mức đến cái công tác tuyên truyền.
Tôi nhớ cách đây 4 năm.
Ngày Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia chính thức ra đời.
Thì đồng chí Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến.
Đã có nói trong cái bài phát biểu rằng.
Cho dù ngành y tế nỗ lực đến bao nhiêu.
Làm tất cả những gì cố gắng tốt đẹp nhất.
Thì từng đó vẫn chưa đủ.
Mà để làm được cái việc mà tuyên truyền vận động hiến tặng mô tạng.
Đấy cần phải có sự tham gia vào cuộc của các cấp ủy Đảng.
Chính vì thế mà ngay khi thành lập trung tâm.
Thì chúng tôi đã chủ động phối hợp làm việc.
Với các tổ chức thành viên có liên quan.
Để tạo ra những cái kênh thông tin tuyên truyền vận động.
Quay trở lại cách đây.
4 năm khi Trung tâm Điều phối Ghép tạng Quốc gia thành lập.
Số lượng đăng ký hiến tạng mô tạng lúc đó là con số 0.
Thì đến giờ phút này chúng ta đã có gần 10.000 người đăng ký hiến tặng mô tạng.
Đấy là một con số hết sức ấn tượng, hết sức ý nghĩa.
Vậy trong chương trình ngày hôm nay thì ông có muốn chia sẻ thêm điều gì?
Đối với những người mà đang quan tâm tới câu chuyện hiến tặng mô tạng?
Một trong những cái điều mà tôi thực sự tâm huyết.
Rằng bản chất của vấn đề đăng ký hiến tặng mô tạng.
Là lợi ích nhất là cho ai?
Đương nhiên lợi ích đầu tiên được hưởng lợi chính là những người bệnh.
Điều đó hoàn toàn không sai.
Một cái lợi ích tiếp theo đó là gì?
Đó chính là ngành y tế.
Bởi vì đã là những bệnh nhân suy mô tạng nặng.
Thì thường là gắn với các tuyến điều trị trung ương cuối cùng.
Và bên cạnh đó nữa thì chúng ta cũng thấy.
Nếu như có nhiều người đăng ký hiến tạng và hiến tặng được.
Thì rất là nhiều bác sĩ trong ngành y tế.
Nhờ đó cũng có cơ hội để cứu sống tận cùng.
Cho nhiều hơn những người bệnh.
Và cái điểm tiếp theo tôi muốn nói đến.
Chính là bảo hiểm y tế.
Nếu như một người được ghép tạng.
Thì chắc chắn chi phí cho cái ca ghép tạng đó.
Và sự duy trì sự sống tiếp theo đó.
So với bảo hiểm y tế mà duy trì sử dụng kéo dài đó.
Sẽ thấp hơn rất là nhiều.
Và một cái lợi ích nữa đó chính là cộng đồng xã hội.
Thử nghĩ xem nếu một người trong gia đình ra đi.
Để lại một cái hình ảnh tầm đẹp như thế.
Thì con cháu họ hàng anh em họ tự hào thế nào.
Và như vậy nó nhìn rộng ra nữa.
Thì cộng đồng xã hội sẽ càng ngày sẽ bình an hơn.
Và cái điều cuối cùng tôi cho rằng.
Lợi ích quan trọng nhất chính là người đăng ký hiến tặng mô tạng.
Trong số những phóng viên báo chí.
Mà chúng tôi tiếp xúc, chúng tôi biết.
Thì hơn một nửa những người đó đã đăng ký hiến tặng mô tạng.
Trên thực tế thì bất kỳ một người nào.
Khi nhận tấm thẻ đăng ký hiến tạng mô tạng.
Cái niềm hạnh phúc từ họ tạo nên được.
Chúng tôi đã gặp rất nhiều trường hợp.
Hai vợ chồng chọn ngày cưới kỷ niệm 20 năm.
10 năm tới đăng ký hiến tạng đúng ngày đó.
Có nhiều người chọn cái ngày sinh nhật.
Đến đăng ký hiến tặng mô tạng.
Có những người con để đăng ký hiến tạng mô tạng.
Bố mẹ cho bố mẹ đi cùng với, vân vân và vân vân.
Thì tất cả những câu chuyện đó là gì?
Đó là những cái hạnh phúc thực sự họ có được.
Và chúng tôi vẫn hiểu rằng một cái điều rất là giản dị rằng.
Cái việc gì mà từ cái thiện tâm của mình.
Thì bao giờ nó cũng có kết quả tốt đẹp.
Xin cảm ơn những chia sẻ hết sức chân thành của ông.
Và những câu chuyện hết sức cảm động.
Mà ông đã tâm sự trong cuộc trò chuyện ngày hôm nay.
Một lần nữa cũng cảm ơn ông đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Như khách mời của chúng tôi vừa chia sẻ thì thực ra.
Việc đăng ký hiến tặng mô tạng không hề phức tạp.
Chúng tôi hy vọng là đã mang tới cho quý vị nhiều thông tin hữu ích.
Và quan trọng nhất, chúng tôi cũng như khách mời của chương trình.
Thì muốn gửi tới quý vị một thông điệp hết sức giản dị rằng.
Cho đi là còn mãi.
Vâng, hãy trao đi để sự sống và niềm vui tiếp tục được lan tỏa trong cuộc sống này.
Cũng giống như là câu chuyện sau ghép tạng về nhân vật.
Mà chúng tôi đã nhắc tới ở phần đầu của chương trình.
Mời quý vị dành thời gian theo dõi.
Đây cũng là phần kết thúc của chương trình ngày hôm nay.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Bệnh nhân Trần Ngọc Hải, 60 tuổi, có tiền sử viêm gan B 20 năm và phát hiện ung thư gan nguyên phát.